Cảnh sát hình sự Hà Nội vào cuộc điều tra vụ bé gái bị găm đinh, mẹ và người tình ở đâu?
Quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mới đây, ngay sau khi bé gái ở Thạch Thất được đưa vào bệnh viện Sanpon cấp cứu.
Cảnh sát hình sự Hà Nội điều tra vụ bé gái có 9 dị vật ở đầu.
Cụ thể, sáng ngày 19 tháng 1, Công an Hà Nội cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã trực tiếp thụ lý, xác minh làm rõ vụ bé gái 3 tuổi.
Ở xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất nhập viện với 9 dị vật nghi là đinh ghim.
Một lãnh đạo công an Hà Nội cho hay.
Phòng Cảnh sát Hình sự được giao chủ trì điều tra để đưa ra kết luận chính xác.
Đánh giá vụ việc xảy ra có tính chất nhạy cảm và được dư luận quan tâm.
Vị lãnh đạo nhấn mạnh, sau khi làm rõ bản chất vụ việc.
Cơ quan công an sẽ thông tin thêm.
Tiếp đó, chỉ huy công an huyện Thạch Thất cho biết.
Đơn vị đã triệu tập Nguyễn Thị Luyến, 27 tuổi, mẹ cháu bé để làm rõ vụ việc.
Bên cạnh mẹ cháu bé, chúng tôi còn triệu tập nhiều người khác.
Vào chiều 17 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân DNA, 3 tuổi.
Trong tình trạng hôn mê co giật toàn thân.
Khi thăm khám, bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé bị bó bột.
Qua chẩn đoán, bác sĩ cho rằng.
Bệnh nhi bị viêm màng não nên chuyển lên bệnh viện Sanpon để điều trị.
Tại bệnh viện Sanpon, bé gái được chụp hình X-quang và phát hiện chính dị vật.
Trong hộp sọ, hình dạng giống đinh ghim.
Tiếp đó, sau khi nắm được thông tin trên.
Bệnh viện đã sâu chuỗi lịch sử bệnh án của bé gái.
Trước khi nhập viện khoảng 5 ngày, bệnh nhi đau tay và được gia đình mua thuốc cho uống.
2 ngày sau, bé xuất hiện tình trạng nôn ngay ba lần.
Trước khi vào viện 30 phút, bé nôn thêm một lần nữa.
Và bắt đầu lơ mơ, được mẹ đưa vào viện cấp cứu thì đã hôn mê co giật.
Ngoài ra, khoảng 3 tháng trước, A từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu.
Được điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, bé lại nhập viện ở Thạch Thất vì có dị vật đường tiêu hóa.
Đáng chú ý, vào ngày 18 tháng 1, đường dây nóng của Tổng đài Điện thoại Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Nhận được cuộc gọi của ông Đỗ Hữu Chức, là ông nội của bé.
Về trường hợp của cháu, lúc.
Đó, ông nội bé gái không nắm được thông tin gì của bé.
Nên gọi tổng đài để báo về tình trạng của cháu nhờ trợ giúp.
Sau 2 ngày điều trị, vào sáng 19 tháng 1, Bệnh viện Đa khoa Sanpon cho biết.
Tình trạng của bé DNA hiện đang rất nặng, được theo dõi tại khoa hồi sức cấp cứu nhi.
Bé gái có 9 dị vật ở sọ não đang chết não, nguy kịch.
Tiếp đó, Bệnh viện Sanpon cho biết DNA đang nguy kịch.
Người nhà thì thông báo tình trạng của bé còn nặng hơn.
được biết vào tuần sau bệnh viện đa khoa sanpon cho biết
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Cho biết chính quyền vừa được gia đình em DNA, 3 tuổi thông tin về tình trạng sức khỏe.
Ông nội của cháu báo rằng bé đã chết não.
Gia đình đang từ nhà đến bệnh viện Sanpon, nơi cháu bé được cấp cứu.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của bé A xác nhận thông tin trên.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Sanpon Hà Nội cho biết.
Bệnh nhi 3 tuổi đang nguy kịch.
Trước một số thông tin cho rằng bé gái đã tử vong.
Đại diện bệnh viện khẳng định nội dung này sai sự thật.
Cùng ngày, chỉ huy công an huyện Thạch Thất cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với Công an Hà Nội để điều tra.
Công an đã tạm giữ mẹ và người tình của bé gái.
Tin tức mới nhất chúng tôi vừa nhận được.
Công an đã tạm giữ mẹ và người tình của người phụ nữ này.
Cụ thể trong bài nêu rõ.
Lãnh đạo huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết.
Công an đã tạm giữ mẹ của bé DNA và người tình.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất.
người tình của mẹ cháu a sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
làm nghề thợ mộc, trú tại xã Thạch Hòa.
Chưa lập gia đình và chưa có tiền án tiền sự.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất thông tin thêm.
Ngay sau khi nhận được thông tin từ Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất.
Về việc cháu A nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Có nhiều đinh găm trong hộp sọ.
Chúng tôi đã chỉ đạo công an điều tra.
Hiện công an huyện đã có báo cáo gửi công an thành phố.
Chính quyền xã Canh Nậu cũng đến thăm hỏi.
Động viên hỗ trợ gia đình ông nội cháu A 10 triệu đồng.
Sáng cùng ngày, lãnh đạo công an huyện Thạch Thất cho hay.
Đơn vị triệu tập người mẹ đến để lấy lời khai.
Điều tra làm rõ vụ việc bé A có nhiều đinh găm ở hộp sọ.
Nghi bị bạo hành.
Được biết, bố mẹ cháu A sinh được ba người con.
Trong đó bé A là con út.
Vào tháng 6 năm 2021, bố mẹ cháu ly hôn.
Bé A về sống với mẹ, còn bố cháu thì nuôi hai chị lớn.
Một người thân của bé A cho biết.
Nguyên nhân mẹ cháu bé bỏ đi.
Và mang theo A là do chồng ham mê cờ bạc.
Cùng với đó có thể do mẹ cháu bé không có việc làm.
Nợ nần và dịch bệnh kéo dài.
Nên có thể kéo theo sự việc không mong muốn này.
Điểm bất thường trong vụ bé gái có 9 dị vật ở sọ não.
Đáng chú ý, theo người nhà cháu A.
Chỉ trong vòng vài tháng sau khi bố mẹ cháu ly hôn.
Thì bé A đã 4 lần phải nhập viện.
Sau chuỗi các sự việc, nhiều người đặt câu hỏi.
Liệu có dấu hiệu tội phạm hình sự?
Trong trường hợp này hay không?
Luật sư Lưu Kiều Trang, đoàn luật sư Hà Nội.
Nhìn nhận trong sự việc này có hai khả năng có thể xảy ra.
Đó là trường hợp bé bị tai nạn và bé bị bạo hành.
Dẫn tới đinh găm vào đầu.
Theo luật sư, những hình ảnh bất thường ở hộp sọ A.
Đặt ra nhiều nghi vấn về việc cháu bị tai nạn hoặc bị bạo hành.
Tuy nhiên, tình huống tai nạn dẫn đến việc.
Có tới 9 cái vật thể lạ trong hộp sọ cháu.
Là điều khó có thể xảy ra trên thực tế.
Các cơ quan chức năng cần phối hợp.
Để sớm tìm ra nguyên nhân sự việc.
Theo luật sư, cần sớm đưa ra quyết định.
Trưng cầu giám định đối với các thương tích trên cơ thể của cháu bé.
Để xác định nguyên nhân, cơ chế hình thành các vết thương.
Đây là chứng cứ quan trọng để xác định.
Dấu hiệu tội phạm hình sự trong vụ việc này.
Trường hợp có căn cứ xác định bé bị ngược đãi.
Cơ quan chức năng có thể ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự để điều tra làm rõ.
Xác định có hay không dấu hiệu của các tội.
Như hành hạ người khác, ngược đãi hoặc hành hạ con đẻ.
Tích hoặc thậm chí là giết người.
Chưa có kết luận nguyên nhân dẫn tới thương tích của cháu bé.
Nhưng sự việc thương tâm này là lời cảnh báo.
Đối với các bậc phụ huynh và xã hội.
Về việc bảo vệ và chăm sóc, giáo dục trẻ.
Đảm bảo các quyền lợi tốt nhất để trẻ phát triển toàn diện.
Luật sư Trang chia sẻ.
Trong khi đó, luật sư Hà Trọng Đại.
Giám đốc công ty luật Hà Trọng Đại và Cộng sự.
Nhận ra nhiều điểm bất thường trong sự việc.
Và đánh giá cần xem xét cẩn trọng.
Tập trung điều tra làm rõ và xem xét.
Xem có hay không hành vi giết người trong vụ việc này.
Luật sư Đại nêu nghi vấn.
Thứ nhất, cần làm rõ tại sao bé bị ngộ độc thuốc trừ sâu.
Vì sao một gia đình bình thường?
Cần lưu trữ thuốc trừ sâu trong nhà.
Và không để xa tầm tay trẻ em.
Thứ hai, kết quả chụp X quang cho thấy.
Cháu có 9 dị vật thể lạ được cắm vào hộp sọ.
Nói đây là một vụ tai nạn.
Thì cần làm rõ tại sao số lượng đinh lại nhiều tới như vậy.
Và tại sao?
Đinh không tập trung vào một vùng tiếp xúc.
Mà nằm rải rác ở các vị trí khác nhau trong hộp sọ cháu bé.
Thứ ba, với độ mềm xương của một cháu bé mới 3 tuổi.
Liệu cháu có thể chạy nhảy, tự va đập mạnh?
Dẫn đến việc gãy tay băng bó hay không.
Đồng quan điểm, tiến sĩ Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Nhận định về việc cháu bé có nhiều chiếc đinh đâm vào đầu.
Là rất bất thường.
Ông nhận định thương tích này có thể do có dấu hiệu của ngoại lực.
Do đó cần tập trung làm rõ dấu hiệu cấu thành tội giết.
Người trong vụ việc này.
Dù mới 3 tuổi, xương sọ cháu bé cũng đã đủ cứng chắc.
Để đinh kim loại đâm xuyên là một điều không hề dễ dàng.
Cần tác động của ngoại lực.
Hành vi xuyên đinh kim loại vào đầu.
Có thể đoạt mạng nạn nhân.
Việc bé gái không tử vong là một điều may mắn.
Nằm ngoài ý chí chủ quan của người thực hiện.
Hành vi của người thực hiện.
Nếu có, ông Cường nhận định.
Trường hợp vụ việc có người bị xử lý về tội giết người.
Người phạm tội sẽ bị áp dụng.
Nhiều tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Như phạm tội với người dưới 16 tuổi.
Người không có đủ khả năng tự vệ.
Hay thực hiện hành vi phạm tội một cách man rợ.
Nếu người phạm tội bị tâm thần, mất năng lực, hành vi.
Thì không xử lý hình sự.
Nhưng sẽ bị bắt buộc chữa bệnh.
Tuy nhiên, tình huống này khó có thể xảy ra.
Bởi khó có chuyện giao đứa trẻ 3 tuổi.
Cho một người tâm thần chăm sóc.
Ngoài ra, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Nhìn nhận sự việc có thể đã diễn ra trong một quá trình.
Khi đó cháu bé phải đau đớn vật vã.
Trong một thời gian rất dài.
Nên những người xung quanh hoàn toàn có thể biết sự việc.
Bởi vậy, trường hợp có người bị xử lý hình sự.
Về tội giết người trong vụ việc này.
Những người biết được sự việc.
Mà không trình báo cơ quan chức năng.
Cũng có thể bị xử lý về tội không tố giác tội phạm.
Như vậy, mọi tình huống đã được đưa ra.
Cả gia đình nạn nhân, luật sư và cộng đồng.
Ngay lúc này cũng mong muốn tìm ra sự thật.
Mẹ và người tình của bé gái đang bị tạm giữ.
Hy vọng với sự vào cuộc của cảnh sát hình sự Hà Nội.
Sự việc sẽ tỏ tường.
Và những kẻ bất lương, mất nhân tính.
Sẽ phải đền tội.
Những tin tức mới nhất liên quan đến bé gái.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Chúng ta hãy cùng hy vọng và cầu nguyện.
Phép màu sẽ đến với em.